các bác sĩ đến từ bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ chia sẻ nhiều thông tin hữu ích xung quanh việc nhận biết cũng như cách điều trị chấn thương dây chẳng khớp